Tỉnh Thái Nguyên về một mô hình đám cưới văn minh, lịch sự và tiết kiệm. Thưa quý vị, trong xã hội hiện đại ngày nay, các thiết bị điện tử, internet, mạng xã hội ngày càng trở nên phổ biến, giúp chúng ta giao tiếp với nhau vô cùng tiện lợi và dễ dàng.
Thế nhưng song song với đó thì việc giao tiếp trực tiếp giữa con người với con người cũng bị ảnh hưởng theo một cách tiêu cực.
Và đặc biệt là hiện nay trong nhiều gia đình hiện đại, tình cảm giữa các thành viên trong gia đình cũng ngày càng trở nên xa cách.
Mẹ mải xem điện thoại, con bị cửa thang máy nuốt tay.
Mẹ mày xem điện thoại.
Không biết con chết đuối ở bể bơi.
Hay mẹ mải xem điện thoại, con suýt rơi khỏi lan can.
Là những vụ tai nạn thương tâm không đáng có.
Là bài học nhãn tiền cho hành vi nghiện công nghệ của một bộ phận phụ huynh hiện nay.
Mặc dù không thể phủ nhận những tiện ích mà những chiếc điện thoại thông minh mang lại.
Thế nhưng rõ ràng, từ yêu thích đến lệ thuộc chỉ cách nhau một ranh giới mong manh.
Mà đôi khi để nhận thức được vấn đề, chúng ta phải đánh đổi bằng chính hạnh phúc gia đình, thậm chí bằng chính mạng sống của những đứa con.
Chúng tôi cảm thấy một cái sự gọi là yên tĩnh quá đà giữa cái nhóm gia đình như vậy.
Bố mẹ và con cái không hề chia sẻ với nhau.
Và điều này đã để lại hậu quả rất lớn cho trẻ em.
Những đứa trẻ như vậy thì thường rất là cô đơn.
Và các cháu có những cái nền tảng kỹ năng sống cũng như là đạo đức sống vô cùng thậm tệ.
Khi mà mỗi người đều rong ruổi với những mối quan tâm khác nhau và không quan tâm đến việc có những cái giao tiếp trực tiếp.
Thì chắc chắn rằng cái sự xa cách.
Giữa các thành viên trong gia đình, giữa các thế hệ trong gia đình nó trở nên doãn rộng ra hơn.
Cái sự thiếu hiểu biết lẫn nhau thậm chí dẫn đến xung đột.
Thực tế, gia đình anh Lê Khang, Hà Nội là một ví dụ điển hình.
Sau khoảng thời gian bận rộn ở công ty, khi về nhà, thay vì dành thời gian cho gia đình.
Thì các thành viên trong nhà lại sử dụng quỹ thời gian đó cho TV hay những chiếc điện thoại thông minh.
Và hậu quả là giữa vợ chồng, cha mẹ và con cái không tìm được tiếng nói chung, dẫn đến nhiều tranh cãi đáng tiếc.
Cá nhân tôi thấy rằng là việc mà dành nhiều thời gian đối với smartphone, nhất là trong cái bối cảnh bây giờ ấy.
Thì cái việc đấy nó cũng có rất nhiều cái ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống gia đình.
Ví dụ như là mình không có thời gian quan tâm đến không chỉ con cái.
Mà những người thân quanh mình, bố mẹ, vợ mình và anh chị em.
Thế nhưng thật may mắn vì đó là chuyện của quá khứ.
Sau những lần cãi vã đó.
Vợ chồng anh Khang đã rút ra được nhiều bài học.
Trong đó có bài học mấu chốt từ việc quá lạm dụng điện thoại thông minh.
Và đến nay, mọi thành viên đã gắn kết và thấu hiểu nhau hơn.
Mình dành nhiều thời gian cho con hơn và không sử dụng điện thoại.
Thì mình thấy là cái tình cảm của bố mẹ với con cũng sẽ được thể hiện nhiều hơn.
Các con sẽ gắn bó với bố mẹ hơn và cái quá trình phát triển của con nó cũng tốt hơn.
Có thể nói, thiết bị công nghệ giống như con dao hai lưỡi.
Có thể giúp nhiều thế hệ trong gia đình thêm gắn bó, song cũng dễ khiến tình thân nguội lạnh.
Đó là chưa kể đến việc tiếp xúc với các thiết bị công nghệ quá nhiều có thể gây nguy hại cho sức khỏe.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông nam.
với đới gió tây nam trung bộ sẽ kéo dài một hai ngày tới
Mạnh nên ở Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 10 đến 18 giờ. Chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9, ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến.
thời gian có nhiệt độ trên ba mươi năm độ c từ mười mười tám giờ
Theo đó, hai cơ quan này đã trang bị máy móc, cài đặt phần mềm, tập huấn để chính thức mở rộng công tác xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn thành phố tiến hành ghi lại hình ảnh vi phạm thông qua camera và trích xuất làm căn cứ xử phạt.
Các đơn vị làm công tác tuần tra kiểm soát được phân công phụ trách các tuyến đường.
Sẽ bố trí lực lượng ghi hình cơ động trên các tuyến đường thuộc địa bàn do đơn vị mình quản lý.
Trong đó chủ yếu tập trung vào các tuyến đường trọng điểm.
Các khu vực phức tạp thường xảy ra tai nạn, ùn tắc giao thông và tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Các tuyến đường không có lực lượng chức năng làm việc.
Cảnh sát giao thông sẽ trích xuất các hình ảnh vi phạm để làm cơ sở thực hiện công tác xử phạt.
Trên cơ sở phần mềm xử phạt, các đơn vị sẽ chuyển thông báo vi phạm đến chủ phương tiện để đến trụ sở đơn vị xử phạt qua hình ảnh. Thưa quý vị.
Trong thời gian qua, nhiều sự việc sai phạm của các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường đã bị phanh phui.
Thậm chí là nhiều vụ việc còn dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Để siết chặt quản lý, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 54 năm 2019 quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke, dịch vụ vũ trường.
Nghị định gồm 21 điều quy định về các nội dung liên quan như điều kiện kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường.
Về việc cấp, đổi hay thu hồi giấy phép kinh.
Theo đó, nghị định có những quy định cụ thể về thời gian kinh doanh, diện tích mặt bằng kinh doanh như.
Phòng hát karaoke có diện tích sử dụng từ 20 m hai, phòng vũ trường phải có diện tích sử dụng từ 80 m hai trở lên.
Quán karaoke không được hoạt động từ đến 8 giờ sáng, vũ trường không được hoạt động từ 2 đến 8 giờ sáng.
Địa điểm kinh doanh vũ trường phải cách trường học, bệnh viện, cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, di tích lịch sử văn hóa từ 200 m trở lên.
Nghị định cũng quy định tăng cường công tác.
Thanh tra kiểm tra với hình thức thanh tra kiểm tra liên ngành, kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh.
Đảm bảo việc thực hiện các quy định về điều kiện, trách nhiệm khi kinh doanh của tổ chức, cá nhân.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Thưa quý vị, Chi cục Thủy lợi tỉnh Cà Mau cho biết, trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Làm hơn 3.400 hecta lúa hẻ thu bị ngập úng và gãy đổ, mức độ thiệt hại giảm khoảng 30% năng suất.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là tại đồng lúa của các xã thuộc huyện Trần Văn Thời như Khánh Bình Tây 930 ha, Khánh Hải 880 ha, Khánh Bình Tây Bắc 564 ha, Trần Hợi 196 ha, Khánh Bình Đông 150 ha, Khánh Bình 60 ha.
Kế đó là lúa bị ngập úng ở hai xã của huyện U Minh là Khánh Lâm và Khánh Hội.
Chi cục Thủy lợi tỉnh Cà Mau phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các huyện và thành phố tiến hành mở các cống, vận hành các trạm bơm và vận động máy bơm tự có trong dân đồng loạt tháo úng.
Ngành chức năng tỉnh Cà Mau dự báo những ngày tới đây, nếu thời tiết tiếp tục có mưa thì diện tích lúa bị sập, ngập úng sẽ còn tăng lên, đặc biệt là các trà lúa hè thu mà nhân dân đang tích cực bơm nước để cắt và chuẩn bị thu hoạch.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Chi cục Chăn nuôi thú y và Thủy sản tỉnh Long An cho biết, tính đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện 19 ổ dịch với trên 450 con bị tiêu hủy.
Ubnd tỉnh Long An đã khẩn trương chỉ đạo tăng cường khống chế dịch, tập trung tuyên truyền cho người dân các biện pháp an toàn sinh học để phòng bệnh, tuyên truyền vận động các hộ chăn nuôi tiêm phòng vaccine đối với các bệnh lây nhiễm nguy hiểm phổ biến trên lợn như tai xanh, dịch tả lợn cổ điển, lở mồm long móng.
Khi phát hiện lợn có biểu hiện bất thường, chết nhanh chết nhiều, các hộ chăn nuôi phải báo ngay cho cơ quan thú y hoặc chính quyền địa phương và thực hiện ngay các biện pháp chống dịch bệnh theo hướng dẫn của ngành thú y.
Thưa quý vị, tại đảo Hòn Chuối thuộc tỉnh Cà Mau có một ngôi làng nhỏ được mệnh danh là làng chạy gió.
Được gọi bằng một cái tên rất thú vị như vậy là bởi mỗi hộ gia đình ở nơi đây đều có hai ngôi nhà, một ở sườn Đông, một ở sườn Tây.
Mỗi năm hai lần khi gió chướng nổi lên, họ lại chuyển nhà qua lại.
Và mỗi lần như vậy, bà con đều nhận được sự giúp đỡ rất nhiệt tình của các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Đảo Hòn Chuối nằm cách cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời 17 hải lý về phía tây.
Trên đảo hiện có khoảng 50 hộ gia đình với hơn 200 nhân khẩu, sinh sống chủ yếu bằng nghề giăng câu đi biển và buôn bán nhỏ.
Đã hơn 30 năm gắn bó với đảo, nhưng cuộc sống của người dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo vẫn còn những khó khăn nhất định.
Thưa quý vị và các bạn.
Cuộc sống người dân trên đảo Hòn Chuối này còn một khó khăn nữa, đó là việc chạy ghềnh.
Việc chạy ghềnh của bà con ở đây rất là khó khăn và vất vả.
Bởi họ phải di dời hầu như toàn bộ nhà cửa cũng như là đồ đạc từ Ghềnh Đông sang Ghềnh Nam hoặc là ngược lại.
Năm nào cũng vậy, ở đảo Hòn Chuối người dân không có chỗ ở ổn định vì một năm phải chuyển nhà hai lần để tránh gió.
Từ gành trướng sang gành nam, mỗi lần chuyển gành rất tốn kém.
Bà con trên đảo thì còn nghèo khổ nên làm cái gì dân cũng nhờ bộ đội.
Trên đảo mọi chuyện lớn nhỏ đều kêu hải quân, hải đăng và đồn biên phòng hỗ trợ giúp đỡ.
Ngoài cái nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới biển đảo được phân công phụ trách.
Chúng tôi cũng coi bà con nhân dân trên đảo như là những người thân trong gia đình.
Chúng tôi thường xuyên tạo điều kiện hỗ trợ giúp đỡ bà con trong lúc khó khăn.
Ví dụ như là hỗ trợ về nước ngọt khi mà thời tiết nóng hạn.
Rồi hỗ trợ bà con là chuyển nhà, chuyển gành khi mà bà con chuyển mùa.
Hầu hết nhà dân trên đảo đều làm nhà theo kiểu giã chiến trên các mỏm đá, vách đá.
Có nhà làm đi làm lại nhiều lần dẫn đến vay mượn nợ nần.
Nhiều nhà không có khả năng làm nhà, đành lấy bạt che lên vách đá ở qua ngày.
Thậm chí qua cả một mùa mưa gió.
Sự chung tay góp sức của các chiến sĩ đồn biên phòng đã phần nào giúp bà con vơi đi khó khăn.
nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Hòn đi qua về bãi hết thì công việc thì nó cũng nặng nề, nó cũng cực khổ lắm, nhưng mà buộc thì mình phải đi, không đi thì bãi nó nghịch rồi mình ở lại mền thì nó vất vả vụ nước nôi ăn uống.
Hòn Chuối còn là ngôi nhà chung của người dân đi biển.
Là bến xuất phát những chuyến ra khơi đánh bắt hải sản.
Và cũng là nơi cưu mang, che chở những con tàu vào tránh trú mỗi khi biển động sóng cồn.
Nhưng tình quân dân vẫn mặn nồng, gắn bó để vượt qua bao khó khăn vất vả, giữ đảo quê hương.
Nhằm vào tính chất của hoạt động cho vay lãi suất cao là dễ vay, dễ tiếp cận.
Nên trong 2 năm qua, Ủy ban nhân dân phường Kim Long, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện nhiều biện pháp.
Nhằm ngăn chặn không để cho người dân tiếp cận với đối tượng cho vay.
Cũng như không để đối tượng cho vay tiếp cận được với người dân.
Đây là một trong những buổi đi bóc xóa các tờ giấy quảng cáo, giao vặt liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trên địa bàn phường Kim Long, thành phố Huế.
Theo Ủy ban nhân dân phường, hoạt động này đã được duy trì hơn 2 năm qua.
Kể từ khi các đối tượng vay lãi suất cao dán tờ rơi ở nhiều nơi trên địa bàn.
Đặc biệt là chỉ đạo các lực lượng chính quyền, đoàn thể, rồi công an phường ra quân, nhất là mình.
Bóc các cái quảng cáo bọc sau khi mà các đối tượng này treo dán. Và hình thức thứ hai là phải chỉ đạo.
Quyết liệt cho công an và phối hợp với ủy ban phường.
Xử lý bằng cái biện pháp nặng hơn, đó là xử lý vi phạm hành chính để tạo sự răn đe.
Hạn chế thấp nhất các đối tượng này xuất hiện trên địa bàn phường.
Không dừng lại ở việc tuần tra, bóc tách các bảng quảng cáo.
Rao vặt có nội dung cho.
Vay lãi suất cao, Ủy ban nhân dân phường Kim Long còn phối hợp với công an phường.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để gọi và mời các đối tượng đến địa bàn.
Hành động quyết liệt của Ủy ban nhân dân phường Kim Long trong việc khống chế.
Đẩy đuổi tín dụng đen ra khỏi địa bàn trong thời gian qua.
Bước đầu đã được người dân hiểu, ghi nhận và tích cực hưởng ứng.
Quảng cáo để cho vay tiền là coi như bà con họ là họ không có nhất trí.
Nhưng mà phường đi lột cái đấy là người dân họ rất gọi là cảm ơn phường.
Nếu cấp cơ sở nào cũng luôn nhận thức được vai trò của mình như cấp ủy chính quyền ở phường Kim Long.
Thì không chỉ có tín dụng đen mà nhiều điều xấu độc khác không có cơ hội để xâm phạm vào địa bàn.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự và hạnh phúc của người dân.
Trong phần tin tức quốc tế, Trung Nhật đạt thỏa thuận 10 điểm thúc đẩy quan hệ song phương.
Thượng viện Mỹ thông qua ngân sách chi tiêu quốc phòng trị giá 750 tỷ đô la Mỹ.
Ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã đạt được một thỏa thuận 10 điểm.
Nhất trí cùng thúc đẩy mối quan hệ song phương phát triển bền vững.
Hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Nhật Bản cho rằng hai nước nhìn chung đã có đà thuận lợi trong phát triển.

Hai bên nhất trí cần tập trung vào thỏa thuận đã đạt được và giải quyết bất đồng.
Thúc đẩy quan hệ Trung Nhật đi đúng hướng.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí phát triển một hệ thống thương mại công bằng và tự do.
Thúc đẩy các cuộc đàm phán thỏa thuận tự do thương mại Trung Nhật.
Và nỗ lực để hoàn tất các cuộc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong năm nay. Sáng nay, Hội

Và Đầu tư. Dự kiến sẽ thông qua việc thiết lập Osaka Check.
Một khuôn khổ cho các cuộc thảo luận đa phương hướng tới xây dựng các quy tắc về quản trị dữ liệu trong nền kinh tế số.
Trong ngày làm việc thứ hai, các đại biểu sẽ tham gia hai phiên họp liên tiếp.
Về các chủ đề phát triển bền vững, biến đổi khí hậu, môi trường và năng lượng.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vừa lên tiếng nhận trách nhiệm.
Đã thực hiện hai vụ đánh bom liều chết liên tiếp nhằm vào lực lượng cảnh sát.
Tại thủ đô Tunis của Tunisia.
Khiến một người thiệt mạng, 8 người bị thương.
Bộ Nội vụ Tunisia cho biết hai vụ đánh bom liều chết xảy ra cách nhau nửa giờ đồng hồ.
Khiến một cảnh sát thiệt mạng và 8 người bị thương, trong đó có dân thường.
Vụ đánh bom khủng bố đầu tiên xảy ra tại đường Charles de Gaulle, gần Đại sứ quán Pháp.
Vụ tấn công tiếp theo xảy ra tại bãi đỗ xe của trụ sở cơ quan chống khủng bố El Gorjani.
Hai kẻ thực hiện vụ tấn công đều là nam giới.
Quốc hội Tunisia đã họp khẩn để thảo luận tình hình đất nước.
Tunisia đang phải giải quyết các vấn đề phát sinh từ những nhóm phiến quân.
Đặc biệt là sau làn sóng nổi dậy lật đổ nhà lãnh đạo Zine Abidine Ben Ali năm hai nghìn mười.
Trong những năm qua, tỷ lệ thất nghiệp tăng cao là một trong những nguyên nhân dẫn tới bất ổn xã hội.
Sau nhiều năm căng thẳng, các nhà lãnh đạo Pakistan và Afghanistan đã nhất trí.
Cùng nỗ lực xây dựng lòng tin và tạo dựng mối quan hệ hướng đến tương lai.
Phát biểu với báo giới về chuyến thăm của.
Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani đến Islamabad.
Ngoại trưởng Pakistan Shah Mehmood Qureshi thông báo.
Các nhà lãnh đạo nước này và Afghanistan đã quyết định không để hai nước bị lún sâu vào quá khứ.
Và giờ là lúc để xây dựng một tầm nhìn hướng tới phía trước.
Chuyến thăm của Tổng thống Afghanistan Ghani được đánh giá là có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm xem xét một quốc gia trong khu vực như Pakistan.
Có thể giúp gì trong việc mang lại hòa bình ở Afghanistan.
Tòa án Hiến pháp của Indonesia.
Đã bác bỏ tất cả các khiếu nại về cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào tháng 4 vừa qua.
Đồng thời khẳng định chiến thắng của đương kim Tổng thống Joko Widodo.
Và người liên danh tranh cử Marouf Amen.
Phán quyết được công bố sau nhiều phiên điều trần kéo dài gần 2 tuần.
Để xem xét các yếu tố khiếu kiện của cặp ứng cử viên số 2.
Là ông Prabowo Subianto và ông Sandiaga Uno.
Bên nguyên đơn và bị đơn trước đó cũng đã tuyên bố sẵn sàng chấp nhận phán quyết của tòa án hiến pháp.
Nhằm tránh chia rẽ trong người dân.
Sau khi phán quyết cuối cùng được công bố, Hội đồng Hồi giáo Ulama Indonesia.
Đã kêu gọi công chúng chấm dứt sự chia rẽ trong đời sống xã hội.
Vì khác biệt trong lựa chọn quan điểm chính trị.
Thượng viện Mỹ vừa thông qua dự luật chi tiêu quốc phòng năm hai nghìn.
Với tổng ngân sách lên tới 750 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù dự luật chi tiêu quốc phòng đã được thông qua.
Song trong một động thái bất thường.
thượng viện mỹ sẽ có một cuộc bầu cử
Có một cuộc bỏ phiếu riêng trong ngày hôm nay.
Về việc sửa đổi một điều khoản trong dự luật.
Nhằm ngăn chặn Tổng thống Donald Trump phát động một cuộc tấn công Iran.
Nếu không được sự đồng thuận của Quốc hội.
Dự luật cũng có những điều khoản nổi bật khác.
Như cho phép quân đội Mỹ mua thêm các máy bay chiến đấu S-35.
Do Lockheed Martin sản xuất.
Và hỗ trợ hoàn toàn chương trình hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân của Mỹ.
Trong nội dung dự luật, Ủy ban Quân vụ Thượng viện Mỹ cho rằng.
Vị thế quân sự của Mỹ đang bị bào mòn trong thời gian qua.
Và đối mặt với những mối đe dọa từ những quốc gia cạnh tranh chiến lược.
Từ đầu năm đến nay đã có tới 47 doanh nghiệp và cơ quan của Trung Quốc.
Bị đưa vào danh sách hạn chế xuất khẩu của Mỹ.
Danh sách này bao gồm các tổ chức và cá nhân được cho là có nguy cơ.
Đi trái lại lợi ích về đối ngoại hoặc an ninh của Mỹ.
Trong khi đoàn đàm phán Trung Quốc và Mỹ đang tiếp xúc trao đổi.
Nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp giữa nguyên thủ hai bên.
Tại hội nghị thượng đỉnh G20 tại Nhật Bản.
Trung Quốc đã lên án gay gắt hành vi quản chế xuất khẩu của Mỹ.
Bộ Thương mại Trung Quốc cho rằng điều này trái với nguyên tắc cạnh tranh thị trường.
Gây nhiễu loạn các hoạt động trao đổi khoa học công nghệ thương mại thông thường giữa hai nước.
Làm tổn hại lợi ích của doanh nghiệp Trung Quốc và cả doanh nghiệp Mỹ.
Mới đây nhất, Mỹ đã đưa thêm 5 công ty siêu máy tính của Trung Quốc vào danh sách cấm.
Phía Trung Quốc cũng đang xem xét công bố danh sách các thực thể nước ngoài không đáng tin cậy.
Nếu danh sách này được thông qua, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung sẽ tiếp tục lan rộng.
Và tác động tiêu cực tới doanh nghiệp hai nước.
Anh đã trở thành nền kinh tế lớn đầu tiên trên thế giới thông qua mục tiêu đưa lượng khí phát thải nhiên liệu hóa thạch về không vào năm 2050.
Bộ Năng lượng và Tăng trưởng sạch của Anh đã có văn bản hướng dẫn thực thi luật về giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính về 0%.
Vào năm hai nghìn.

Cách mạng công nghiệp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế toàn cầu, song cũng làm gia tăng lượng khí phát thải.
Một lần nữa nước Anh sẽ lại dẫn dắt thế giới, trở thành nền kinh tế lớn đầu tiên thông qua các luật.
Nhằm đưa lượng khí phát thải gây hiệu ứng nhà kính về không vào năm 2050, trong khi vẫn duy trì nỗ lực thúc đẩy kinh tế.
Giới chuyên gia cho rằng mục tiêu này tham vọng hơn so với chính sách trước đây của Anh.
Cắt giảm 80% lượng khí phát thải vào năm hai nghìn ba mươi.
Thời hạn này sẽ giúp Anh đi đúng tiến trình để đáp ứng đầy đủ các cam kết của mình theo hiệp.
Paris về biến đổi khí hậu. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến.